Sau một thời gian lắng xuống thì tình trạng ném đá xe khách tại dọc tuyến đường Hồ Chí Minh.
Đoạn qua Kon Tum lại xuất hiện trở lại khiến các nhà xe hết sức lo lắng.
Ông Nguyễn Xuân Hướng, đội trưởng đội cảnh sát giao thông số 1 công an tỉnh Con Tum cho biết.
Vào khoảng h 30 phút ngày 28 tháng 6, trong khi đang lưu thông trên đường Hồ Chí Minh hướng Bắc Nam.
Qua khu vực giáp danh giữa huyện Đắc Hà và thành phố Con Tum thuộc km số 9.
Xe khách nhà xe Lục Mùa đã bị ba thanh niên đi xe máy ngược chiều ném đá làm vỡ kính xe.
Khiến cho nhiều hành khách trên xe hốt hoảng và sợ hãi. Rất may là không có hành khách nào bị thương.
Sau đó phía nhà xe đã báo với đội tuần tra kiểm soát cảnh sát giao thông công an tỉnh Con Tum.
Để giúp và tổ chức truy bắt ba đối tượng ném đá. Tuy nhiên, sau khi thực hiện hành vi ném đá.
Ba đối tượng này đã bỏ trốn khỏi hiện trường và hiện vẫn chưa bắt được.